Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng đã có công điện khẩn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và Đài Thông tin Duyên Hải Đà Nẵng thông báo kịp thời.
Cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng đi của áp thấp.
Để chủ động thoát khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức kiểm đếm quản lý chặt chẽ.
Giữ thông tin liên lạc với các tàu thuyền hoạt động trên biển.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các quận huyện thông báo tin áp thấp nhiệt đới.
Cho nhân dân chủ động phòng tránh, rà soát chuẩn bị sẵn sàng phương án chống bão.
Rà soát các khu dân cư đang sống trong vùng trũng thấp, ven sông suối, vùng có nguy cơ sạt lở lũ quét.
Đặc biệt chú ý đến nhân dân đang sống tại khu vực ven sông Túy Loan và sông Cu Đê.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Thường xuyên báo cáo tình hình về Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.